Tại tỉnh Quảng Nam, trong 2 ngày qua, trên địa bàn các huyện miền núi của tỉnh có mưa lớn.
Lượng nước đổ về các hồ thủy điện tăng lên nên nhiều nhà máy thủy điện trên địa bàn tiến hành điều tiết nước để đón lũ.
Do vậy, đã làm cho một số vùng trũng ở hạ lưu bị ngập cục bộ, ảnh hưởng đến việc đi lại và sinh hoạt của người dân.
Tại các huyện Nông Sơn, Đại Lộc đã xảy ra tình trạng ngập lụt cục bộ ở một số vùng trũng thấp.
Người dân phải sử dụng phương tiện để trung chuyển xe máy qua các đoạn ngập sâu.
Hiện đã có 4 xã ở huyện Nông Sơn bị chia cắt do đường liên xã ngập sâu hơn 1 mét.
Tại vùng rốn lũ huyện Đại Lộc, các xã như Đại Hưng, Đại Lãnh, Đại Sơn cũng bị nước lũ cô lập tại một số điểm thấp trũng.
Ngày 20 tháng 11, UBND huyện Bắc Trà My đã tổ chức di rời hơn 500 hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở đất.
Trước đó, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam đã ban hành công điện.
Yêu cầu các địa phương khẩn trương triển khai các giải pháp để ứng phó với đợt.
Mưa lớn tiếp theo này. Theo dự báo, các sông trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có khả năng xuất hiện một đợt lũ mới.